Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Cộng đồng Linh tổ chức sự kiện cộng đồng rút ngắn khoảng cách hành 2019.
Với chủ đề Thành phố Thịnh Vượng.
Đây là mô hình quỹ cộng đồng tập hợp sự đóng góp của các tổ chức cá nhân trong nước và quốc tế.
Để thực hiện các sáng kiến xây dựng cộng đồng, tham gia giải quyết các vấn đề xã hội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực phía Nam.
Sau 10 năm triển khai, chương trình rút ngắn khoảng cách đã tài trợ cho hơn 119 dự án.
Trực tiếp và gián tiếp hỗ trợ cuộc sống cho hơn 95.000 người hưởng lợi.
Với tổng số tiền hỗ trợ lên đến gần 6 tỷ 340 triệu đồng.
Được hỗ trợ cho sự phát triển cộng đồng, y tế, giáo dục.
Năm nay sẽ có 3 dự án xuất sắc nhất trong tổng số 25 dự án được cộng đồng chọn.
Và tiếp tục trở thành hiện thực thông qua bình chọn online trước sự kiện.
Và offline trong sự kiện, cùng với đánh giá từ hội đồng chuyên môn.
Các dự án đều là tác phẩm của những người còn rất trẻ.
Có mong muốn mang đến những điều ấm áp và lan tỏa tình yêu thương.
Đến cho tất cả mọi người trong xã hội của chúng ta.
Góp phần làm cho cuộc sống cộng đồng xã hội ngày càng thêm tốt đẹp.
Dự án đạt giải sẽ nhận được tài trợ lên đến 150 triệu đồng trên một dự án.